Tại quán bar Bút Ha ở thành phố Hồ Chí Minh. Ba ca còn lại có liên quan tới bệnh nhân số 133 tại Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội. Thưa quý vị, từ ngày 25 tháng 3 năm 2020, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã tiến hành làm việc với chủ Facebook Đặng Như Quỳnh.
Trú tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội để làm rõ về hành vi đăng thông tin chưa được kiểm chứng, sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Từ tháng 2 năm 2020 đến nay, Đặng Như Quỳnh đã trực tiếp đăng tải gần 300 bài viết liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nhiều địa phương trên cả nước.
Trung bình mỗi bài viết có từ vài trăm đến vài nghìn lượt chia sẻ, bình luận, trở thành điểm nóng, nguồn phát tán thông tin thất thiệt, thu hút sự quan tâm đặc biệt của dư luận trên mạng xã hội trong thời gian qua.
Tại cơ quan an ninh, Đặng Như Quỳnh khai nhận được tiếp nhận thông tin từ nhiều nguồn gửi đến, sau đó chỉnh sửa lồng ghép quan điểm cá nhân, tạo thành nhiều tin chưa được kiểm chứng.
Trong đó, một số văn bản của cơ quan chức năng khi chưa công bố về thông tin bệnh nhân nhiễm COVID-19 hoặc cần đưa vào diện cách ly được Đặng Như Quỳnh đăng tải đã ảnh hưởng đến công tác chủ động phòng chống dịch bệnh tại một số địa phương.
Gây tâm lý hoang mang, khiến người dân phải sơ tán, chuyển chỗ ở, tích trữ lương thực, làm mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong đó có thông tin cách ly tầng 38 tòa HH1A khu trung cư Linh Đàm.

Thời gian tới, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an sẽ tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương và cơ quan chức năng để xử lý nghiêm các trường hợp đăng tải thông tin vi phạm pháp luật trên mạng xã hội.
Bắt đầu từ ngày 16 tháng 3, lực lượng cảnh sát công an thành phố Đà Nẵng sẽ phối hợp với Sở Y tế thành phố và các đơn vị liên quan thiết lập 7 điểm chốt chặn kiểm soát dịch COVID-19 ở các cửa ngõ ra vào trung tâm thành phố 24 trên 24 giờ.
Và tại đây.
Lực lượng chức năng sẽ tiến hành dừng các phương tiện kiểm tra thân nhiệt, nắm thông tin lịch trình và yêu cầu hành khách phải đeo khẩu trang, khai báo tờ khai y tế đối với du khách nước ngoài.
Cố gắng không để lọt phương tiện, lực lượng chức năng đã phải căng mình làm việc.
Vất vả nhất là ca đêm, những chiến sĩ công an và tổ công tác đã phải thức trắng đêm để làm nhiệm vụ.
Cửa ô Hòa Phước, huyện Hòa Vang, điểm chốt chặn phía nam của thành phố Đà Nẵng. Tổ công tác đảm nhiệm ca thứ ba trong ngày với 8 tiếng làm việc liên tục, bắt đầu triển khai nhiệm vụ từ lúc 0 giờ sáng.
Đây là khoảng thời gian mà hầu hết hành khách trên xe đều đang ngủ.
Trong trường hợp không có khách ngoài cần khai báo y tế, để thuận tiện cho khách, thay vì yêu cầu phải xuống xe, nhân viên y tế linh động lên tận nơi để kiểm tra nhiệt độ.

tổ công tác đảm nhiệm cả thứ ba trong ngày với tám tiếng làm việc lúc tự bắt đầu triển khai nhiệm vụ từ lúc không ngồi sẵn